Đang trong chính vụ xuất khẩu tôm, nguồn tôm nguyên liệu rất hút đã kéo theo giá tôm gần đây tăng mạnh.
Người nuôi tôm tại Cà Mau đang rất phấn khởi xuống giống.
Hiện giá tôm nguyên liệu ở Cà Mau đang đạt ngưỡng cao.
Cụ thể, giá tôm sú loại 30 con một kg đạt mức 215 đến 220 đồng một kg.
Loại 40 con 1 kg, giá 180 đến 190 đồng một kg, tăng khoảng 15% so với cùng kỳ.
Giá tôm thẻ chân trắng giao động khoảng 105 đồng đến 107 đồng một kg.
Loại 100 con một kg, cao hơn khoảng 10% so với hơn 2 tháng trước.
Giá tôm nguyên liệu tăng cao không chỉ mang thêm nguồn lợi nhuận đáng kể mà còn tạo đà kích thích người dân xuống giống.
Hiện nay, thị trường EU và Mỹ đang nhập mạnh mặt hàng tôm để chuẩn bị cho dịp lễ Tết cuối năm, dẫn đến giá tôm tăng mạnh.
Tuy nhiên, thông thường chỉ đến khoảng cuối tháng 11, nhu cầu tiêu thụ tại các thị trường này sẽ giảm mạnh.
Và giá tôm khó duy trì.
Chính vì vậy, người nuôi tôm cần cân nhắc xuống giống vụ mới.
Khi điều kiện nuôi hiện nay không thật sự thuận lợi và một vụ tôm kéo dài ít nhất 2 tháng.